Xe máy, lực lượng điều tra đã phối hợp với chính quyền địa phương xã Tam Bố tổ chức tìm kiếm tài sản của anh Võ Thành Tuấn.
Đồng thời phát động quần chúng nhân dân tố giác tội phạm.
Hình ảnh người đàn ông mặc áo đen đi xe máy của nạn nhân cũng được sử dụng để người dân khu vực xã Tam Bố nhận diện.
Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ của lực lượng điều tra thì danh tính nạn nhân cùng với tài sản vẫn là một ẩn số.
Song công tác vận động quần chúng tố giác tội phạm, nghi vấn lại được thu được những tín hiệu khả quan.
Tầm 3-4 giờ chiều hai chị em đang ngồi.
Thì thấy nó lảng vảng thì con em nó bảo là người ta đi làm rẫy về.
Thế bảo không, giống người khùng quá.
Mặc cái áo màu vàng, khoác áo sơ mi cài cúc so le đó.
Đi dắt xào. Nói hôm qua nó nói y như hôm nay.
Ngoài những đặc điểm trên thì các nhân chứng không có tin tức gì về tên, tuổi, địa chỉ của những người đàn ông kể trên.
Dù chỉ là những thông tin vô cùng mờ nhạt, nhưng đứng trước một vụ án phức tạp như thế này thì ban chuyên án vẫn thận trọng suy xét.
Kể cả chú ý đường ra, đường vào và đường ra.
Mà các loại xe giống như thế.
Đặc biệt là các đường quẹo của ngã ba, ngã tư vào trong thôn.
Thì đồng chí phát hiện và trích xuất trong đó để ghi lại các cái phương tiện.
Cuối cùng, cơ quan điều tra nhận định.
Nhiều khả năng người đàn ông mà các nhân chứng đã nhìn thấy.
Chính là người đã điều khiển xe máy của nạn nhân.
Người này thông thuộc địa bàn xã.

Cụ thể là khu vực rừng Tam Bố.
Và quan trọng nhất là người đàn ông này chắc chắn có liên quan đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Từ những nhận định trên, cơ quan điều tra đã chia ra làm nhiều tổ.
Tổ thứ nhất tiến hành giả soát tất cả các đối tượng trong hồ sơ quản lý của công an xã Tam Bố.
tổ thứ nhất tiến hành giả soát tất cả các đối tượng trong hồ sơ quản lí của công an xã tam bố
những hộ dân sinh sống và làm việc xung quanh khu vực rừng tam bố

sòng sòng với đó tất cả các đối tượng trong diện nghi vấn của cơ quan điều tra
Khoán rừng thì nó vừa rừng vừa cây cối cho nên rất là khó việc truy tìm.
cùng lúc cơ quan điều tra cũng bố trí lực lượng tỏa đi tìm kiếm nạn nhân bên trong khu vực rừng
cơ quan điều tra cũng bố trí lực lượng tỏa đi tìm kiếm nạn nhân bên trong khu vực rừng
Cho tới lúc này, cơ quan điều tra buộc phải tính đến tình huống xấu nhất là anh Võ Thành Tuấn đã bị sát hại.
Giấu xác phi tang.
Nếu vậy thì xác anh Tuấn đang ở đâu?
Đây là câu hỏi mà cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng buộc phải có câu trả lời sớm nhất.
Bởi đây cũng chính là chìa khóa mở cánh cửa bí mật và cũng là chứng cứ pháp lý để buộc tội hung thủ của vụ.

điều tra vệ cơ quan điều tra của vụ án

Những tài liệu mà trinh sát gửi về không mấy khả quan thì lãnh đạo ban chuyên án hướng sự chú ý đến thông tin gia đình Trần Quốc Vũ, đối tượng đang nằm trong tầm ngắm của cơ quan điều tra, đang sở hữu nhiều hecta đất trồng cà phê tại khu vực rừng Tam Bố.
Rất nhanh chóng, cơ quan điều tra tiến hành khoanh vùng toàn bộ khu đất hơn 10 hecta thuộc sở hữu của khu vực Trần Quốc Vũ và tập trung lực lượng tiến hành rà soát từng gốc cây, hốc đất với hy vọng tìm ra được manh mối mới của vụ án. Khu vườn của đối tượng Vũ này thì nó rất là rộng mà cái địa hình rất là phức tạp. Do đó là chúng tôi đã triển khai hết các cái biện pháp nhưng là phát hiện dấu vết.
Không có. Không nản chí, cơ quan điều tra một mặt vẫn đẩy mạnh công tác rà soát, tìm kiếm, mặt khác tổ chức các nhân chứng nhận diện Trần Quốc Vũ qua ảnh.
Kết quả, những người được hỏi đều khẳng định.
Người trong ảnh có nhiều.
Tương đồng với những người thanh niên xuất hiện tại rừng Tam Bố ngày 23 tháng 1 năm 2000.
Nguồn tin từ quần chúng nhân dân một lần nữa giúp cơ quan điều tra củng cố niềm tin Trần Quốc Vũ có liên quan đến sự biến mất của anh Võ Thành Tuấn.
Trần Quốc Phú một lần nữa được triệu tập đến cơ quan điều tra.
Tại đây, Vũ không lý giải được lý do anh xuất hiện tại rừng Tam Bố.
Chiều ngày 23.
Đồng nghĩa với việc những lời khai trong lần trình diện cơ quan điều tra trước đây của Vũ là không đúng sự thật.
Gian dối của Vũ là Vũ không lên Đà Lạt. Đẩy mạnh điều tra, cơ quan công an còn phát hiện Vũ có nhiều dấu hiệu bất minh.
Ngoài những cái tài liệu chứng cứ ra thì cái việc mà thuyết phục đối tượng phải khai nhận ra cái sự thật, cái bản chất của vụ án là rất quan trọng.
Nguồn tin từ trinh sát cơ sở báo về cho biết em trai Vũ sẽ tổ chức lễ thành hôn vào ngày 28 tháng 1.
Lãnh đạo ban chuyên án quyết định đây sẽ là thời điểm chín mùi để đấu tranh tâm lý.
ngoài những cái tài liệu chứng cứ ra thì cái việc mà thuyết phục đối tượng phải khai nhận là rất quan trọng
Khi đến gần quán nước của nạn nhân, Nghĩa đi đến một mình vào quán nước đó chuyện đòi tiền.
Lúc này thì nạn nhân nói là không có tiền và dẫn Nghĩa vào phòng với mục đích quan hệ tình dục.
Và Nghĩa không đòi tiền nữa.
Sau khi quan hệ xong, trong lúc nữ chủ quán đang nằm thì Nghĩa rút dao tấn công từ phía sau.
Bị đâm bất ngờ, nạn nhân đã giãy giụa chống đỡ.
Thì Nghĩa lấy dây dù trói hai tay, sau đó tiếp tục đâm thêm một nhát vào vùng ngực trái của nạn nhân.
Khi thấy nạn nhân nằm bất động, Nghĩa chiếm đoạt hai bông tai và hai điện thoại di động.
Rồi khóa trái cửa bỏ trốn tại hiện trường.
Kết quả điều tra đến thời điểm hiện tại đã đủ tài liệu chứng cứ khách quan khớp với lời khai của đối tượng.
Đủ căn cứ để xác định cái hành vi giết người, cướp tài sản của đối tượng.
Như vậy, sau chưa đầy 24 giờ vào cuộc điều tra của các đơn vị.
Thuộc Công an tỉnh Đồng Nai thì vụ án đã được làm sáng tỏ.
Qua đó đã góp phần trấn an dư luận, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tránh tâm lý hoang mang, giao động trong quần chúng nhân dân.
Đó không chỉ là tinh thần trách nhiệm, sự cẩn thận tỉ mỉ trong từng giai đoạn điều tra.
Từ tiếp nhận thông tin đến khám nghiệm hiện trường, làm việc với nhân chứng.
Mà còn là sự mưu trí, khoa học của các điều tra viên, trinh sát viên khi phát hiện.
So sánh các dữ liệu chứng cứ có được.
Chiến công này đã khẳng định tinh thần kiên quyết đấu tranh trước tội phạm.
Quyết tâm đưa cái ác ra trừng trị trước pháp luật, trả lại sự công bằng cho nạn nhân và gia đình.
Đem lại sự tin tưởng của quần chúng nhân dân với lực lượng công an.